Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị liên quan đã chính thức khai mạc vào sáng nay.
Ngày 13 tháng 11 tại Trung tâm Văn hóa Philippines, thủ đô Manila.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo của 10 nước thành viên ASEAN cùng các lãnh đạo của khoảng 20 quốc gia.
Và các tổ chức quốc tế, bao gồm Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nga, Liên minh châu EU và Liên Hợp Quốc tham dự phiên khai mạc hội nghị.
Tổng thống Philippines, Chủ tịch ASEAN 2017 cùng phu nhân nồng nhiệt chào đón các nhà lãnh đạo thế giới và phu nhân.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN 31 tại phiên khai mạc.
Với 10 hội nghị chính thức, bao gồm cả các hội nghị giữa ASEAN với các đối tác.
Lãnh đạo các nước ASEAN sẽ thảo luận các nội dung về xây dựng cộng đồng.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế và định hướng hợp tác tiếp theo.
Ngoài ra, tại hội nghị cấp cao lần thứ 31, lãnh đạo các nước sẽ thông qua nhân sự.
Mới cho vị trí Tổng thư ký ASEAN nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
ASEAN 31 là sự kiện quan trọng nhất trong năm của ASEAN với số lượng văn kiện thông qua rất lớn.
Văn kiện. Đây cũng là hoạt động đối ngoại quan trọng, tâm điểm của đối ngoại đa phương của Việt Nam.
Trong năm 2017. Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Xu hướng bảo hộ gia tăng và các thách thức xuất hiện ngày một nhiều, khác với những lần trước.
Hội nghị lần này sẽ nhấn mạnh việc củng cố, tăng cường đoàn kết.
Và vai trò trung tâm của ASEAN, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, thu hẹp khoảng cách phát triển.
Và nâng cao năng lực của cộng đồng ASEAN để có một ASEAN tự cường, phục vụ lợi ích người dân.
Các nước thành viên và bảo đảm môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.